Trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, chiều tối ngày 27 tháng 9.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tham dự lễ trao huân huy chương của Nhà nước Việt Nam.
Cho 85 tập thể và cá nhân Lào.
Tham dự lễ trao tặng có Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, lãnh đạo các ủy ban Quốc hội.
Các bộ ngành và hàng trăm cán bộ nhân viên Quốc hội Lào.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trao huân chương độc lập hạng nhất, nhì, ba cho các tập thể và cá nhân thuộc Quốc hội Lào.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong việc củng cố, tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Giữa Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội hai nước Việt Nam và Lào.
Trong dịp này còn có 38 tập thể và cá nhân thuộc Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Ban thư ký Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cũng được trao tặng huân chương hữu nghị và huân chương hữu nghị.
Của nhà nước Việt Nam.